Liên quan đến vụ dùng súng khống chế con tin cướp tài sản xảy ra tại tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh cho biết là bước đầu xác định Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh.
Trú tại huyện Xuân Lộc, từng có 3 tiền án, nghiện ma túy lâu năm và nhiễm HIV là nghi can gây án.
Sáng ngày 7 tháng 11, sau khi dùng súng khống chế ông Đinh Phi Long để cướp xe máy.
Đối tượng đã về nhà mẹ ruột.
Tại đây, đối tượng dùng súng khống chế em ruột của mình lên xe tải.
Yêu cầu trở ra hướng xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh.
Lúc này công an xã Xuân Lộc phối hợp với công an thành phố Long Khánh và lực lượng cảnh sát cơ động.
Tiến hành truy bắt đối tượng.
Khi bị bao vây, đối tượng Hoàng Anh đã xuống xe bỏ chạy.
Sau đó tiếp tục dùng súng khống chế một người dân để cướp xe máy.
Bị lực lượng công an truy đuổi, đối tượng đã bỏ xe máy chạy bộ vào nhà người dân.
Ở xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh cố thủ, đồng thời sử dụng bình ga bom xăng để khống chế.
Và ngăn không cho lực lượng công an vào bên trong ngôi nhà.
Quá trình ở trong nhà, nghi can đã dùng súng bắn nhiều phát vào lực lượng công an.
Làm vỡ cửa kính nhà, đồng thời yêu cầu chuẩn bị cho một chiếc xe máy để chở đối tượng đi trốn.
Đến khoảng hơn 12 giờ, khi đối tượng vừa ra khỏi căn nhà.
Các lực lượng đồng loạt tấn công, chấn áp, khống chế và bắt giữ đối tượng.
Bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ, đối tượng và người dân.